Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ và hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Quang Đường, chú huyện Bắc Mê, là cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ huyện Bắc Mê.
Và quyết định khởi tố áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Anh Quang.
Chú thành phố Hà Giang, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến hoạt động khai thác rừng trái phép xảy ra tại xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê.
Qua điều tra xác định, với chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình công tác.
Các bị can Đường và Quang đã không thường xuyên xuống địa bàn để nắm tình hình, kiểm tra thực tế diện tích rừng.
Được giao quản lý, dẫn đến để xảy ra tình trạng khai thác rừng trái phép trong thời gian dài.
Gây thiệt hại trên 140 cây gỗ nghiến thuộc gỗ quý nhóm 2 có giá trị trên 7 tỷ đồng.